Nhận lời mời của ngài Eugenio Cesar Laborinho, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Angola.
Đoàn đại biểu cấp cao của Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Angola.
Từ ngày 14 đến 15 tháng 7.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm đã có các cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nội vụ.
Bộ Tư pháp và Nhân quyền tiếp xã giao Quốc vụ Khanh, Bộ Ngoại giao Angola.
Tại các cuộc hội đàm, hai bên nhất trí thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực an ninh trật tự.
Tiếp tục thúc đẩy việc ký kết các hiệp định hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, phòng chống tội phạm.
Phối hợp xử lý các loại tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này để hoạt động chống lại nước kia.
Phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao.
Bảo đảm an ninh an toàn cho trụ sở cơ quan đại diện, công dân của nước này công tác, học tập.
Lao động, tham quan du lịch, hợp tác đầu tư trên lãnh thổ nước kia.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Bộ trưởng Tô Lâm và đoàn công tác đã tới thăm Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Cộng hòa Angola và nói chuyện với đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Cộng hòa Angola.